Theo dự báo của Đài khí tượng Thủy văn khu vực Nam Bộ, thời tiết tại thành phố Hồ Chí Minh trong 10 ngày tới sẽ có mưa rông trên diện rộng.
Để ứng phó cũng như đảm bảo an toàn giao thông trong mùa mưa bão năm nay, Sở Giao thông Vận tải thành phố đã đề nghị các đơn vị trực thuộc sở tăng cường rà soát bảo dưỡng các công trình giao thông, kiểm tra đốn hạ cắt tỉa cây xanh có nguy cơ gây mất an toàn.
Theo đó, các khu quản lý giao thông đô thị, trung tâm quản lý đường hầm sông Sài Gòn, thanh tra Sở Giao thông Vận tải thành phố tăng cường giám sát, rà soát, xử lý cũng như bảo dưỡng hệ thống các công trình giao thông.
Trong quá trình kiểm tra giả soát, nếu phát hiện công trình nào không bảo đảm an toàn giao thông, phải yêu cầu chủ đầu tư và đơn vị thi công khắc phục ngay và xử lý theo quy định.
Thường xuyên kiểm tra duy tu, nạo vét hệ thống thoát nước, khơi thông cống rãnh, tránh tình trạng ngập nước gây ảnh hưởng đến an toàn giao thông. Đồng thời tăng cường kiểm tra đốn hạ, cắt tỉa cây xanh có nguy cơ gây mất an toàn giao thông và có kế hoạch ứng phó kịp thời để xử lý các sự cố về cây xanh ngã đổ.